An tỉnh Đồng Nai đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chuyên dụng đến hiện trường dập lửa. Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế và dập tắt. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến nhiều tài sản bên trong 8 kiosk bị hư hỏng. Tại Hà Nội, 23 giờ đêm ngày 2 tháng 2, Công an quận Hoàng Mai nhận được tin báo xảy ra cháy tại một căn hộ thuộc khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt. Tiếp cận hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy phát hiện diện tích đám cháy khoảng 8 m2 thuộc phòng ngủ trong căn hộ có diện tích khoảng 63 m2, phát ra nhiều khói độc, nguy cơ cháy lan ra khu vực khác.
Để bảo đảm an toàn cho cư dân, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hướng dẫn thoát nạn an toàn cho 120 người tại các tầng 23, 24 và 25 của tòa chung cư, đồng thời dùng trang thiết bị chuyên dụng kịp thời dập tắt đám cháy, ngăn cháy lan.
Tại xã biên giới A San, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam, 5 ngôi nhà chính cùng 3 nhà bếp của người dân đã bị lửa thiêu rụi hoàn toàn vào rạng sáng ngày 2 tháng 2. Rất may không có thiệt hại về người.

Người dân phát hiện một nhà dân bốc cháy lớn, sau đó lửa cháy lan sang bốn ngôi nhà bên cạnh. Người dân trong nhà kịp thời chạy thoát ra ngoài an toàn, nhưng toàn bộ tài sản trong năm ngôi nhà đều bị thiêu rụi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã khẩn trương có mặt tại hiện trường triển khai dập lửa. Tuy nhiên, những ngôi nhà trên sát nhau lại làm bằng vật liệu dễ cháy và khó dập lửa.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định do thời tiết lạnh nên người dân ở đây sưởi ấm bằng cách đốt củi, lửa bùng cháy, gây ra vụ cháy.
Theo ghi nhận, hầu như năm nào cũng xảy ra sự cố cháy nổ đối với loại hình cơ sở văn hóa tâm linh tại nhiều địa phương trên cả nước.
Những vụ cháy xảy ra với loại hình này, ngoài hậu quả gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản, những thiệt hại về giá trị văn hóa kiến trúc lịch sử đã bị mất đi.
Thì không thể định lượng được.
Chủ động trước những thực tế này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các đơn vị địa phương đã tăng cường nhiều phương án, giải pháp để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở tâm linh thờ tự mùa lễ hội, ghi nhận tại Hà Nội và Thái Bình.
Thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội. Có 244 điểm di tích lịch sử văn hóa, trong đó có 15 di tích lịch sử cấp quốc gia và trên 50 di tích đã được thành phố xếp hạng.
Tại hầu khắp các cơ sở này.
Hiện nay đang thu hút rất đông du khách tham quan và thực hiện các nghi lễ đầu năm mới.
Ngay từ thời điểm trước Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, Công an thị xã Sơn Tây đã xây dựng kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn mùa lễ hội, trong đó công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy được đặc biệt chú trọng.
Tại địa điểm đền Và, nơi diễn ra lễ hội lớn nhất tưởng nhớ công lao của Đức Thánh Tản, lực lượng công an phối hợp cùng ban quản lý khu di tích đã tiến hành kiểm tra.
Giả soát toàn bộ các trang thiết bị, hệ thống phòng cháy chữa cháy. Các nguồn điện, nguồn nhiệt bên trong đền được kiểm soát chặt chẽ.
Công tác tổ chức lễ hội, phần lễ và phần hội nói chung thì do Đảng ủy ban, ban quản lý di tích, ban tổ chức lễ hội sẽ thực hiện.
Và chúng tôi đã rút kinh nghiệm hàng năm, tổ chức đến giờ là rất chu đáo, kể cả phần đảm bảo chung, trong đó có điều kiện đảm bảo về cháy nổ.
Về hệ thống đảm bảo về cháy nổ thì trước khi lễ hội thì ban quản lý di tích chúng tôi đã thống nhất với các ngành chức năng.
Trong đó có cái cơ quan phòng cháy chữa cháy của công an vào thay đổi lại toàn bộ cái bình bọt cũ ở trong cung để dự kiến những cái tình huống bất trắc xảy ra.
Và bên ngoài thì có những cái hệ thống họng bơm để cứu hỏa và sẵn sàng, luôn sẵn sàng.
Với lượng khách lớn thì chắc chắn là cái việc mà chấp hành các quy định về an toàn cháy nổ cũng sẽ chắc chắn nó cũng sẽ có nhiều cái lơ là.
Do đó thì chúng tôi ngay từ đầu năm là ngay từ mùng 1 Tết cũng đã phân công cán bộ chiến sĩ là đến các địa điểm di tích lịch văn hóa.
Phối hợp với các chủ đền đình chùa là hướng dẫn cho người dân là phải thực hiện đúng các cái nghi.
Mà chỉ được thắp hương bên ngoài mà tại vị trí quy định.
Thứ hai là cái việc mà hóa vàng cũng không được tự do mà phải bắt buộc là ở các cái vị trí mà đúng nơi quy định.
Tuy nhiên bên ngoài đền và tại các kiosk bán đồ lễ và vàng mã, do đặc thù đây là các gian hàng tạm nên các yếu tố an toàn cháy nổ chưa được bảo đảm.
Qua kiểm tra, hầu hết là tình trạng các chủ sạp bày bán hàng hóa tràn lan, hệ thống điện đấu nối tùy tiện.
Lắp đặt dây dẫn điện không đúng kỹ thuật dễ dẫn đến quá tải.
Trạm chập điện. Các cô lưu ý này, những cái hệ thống đường dây dẫn điện này thông thường.
Là phải cách khoảng cách những cái vị trí đây là khoảng nửa mét để đảm bảo nó cố định. Đây là cô nhìn ví dụ nó đung đưa đơn giản này thôi đúng không? Nhưng mà không may để lâu nó có thể bị ma sát đó, hay là ổ những ổ nhiều lúc nó bị phóng điện và gây ra cháy những vật dụng này thì cô phải lưu ý. Đây các cô lưu ý là khi mình sạc bình ắc quy này, hiện nay rất nhiều bình ắc quy là sạc mình để quên và lổ gây ra hỏa hoạn rất nhiều nơi rồi, thì cô phải lưu ý là bây giờ sau buổi này cô phải di chuyển ngay đi khác nhé, tránh trường hợp thuận tiện là.
Tôi cũng chấp hành thôi nhưng mà nó vội quá.
Hơi bị ấy nó chật chội thì thôi, thì sau rồi tôi cũng tối đến tôi cũng ấy, lưu ý.
Thế nhưng bà có nhận thức được là cái việc cháy nổ thì đầu tiên ảnh hưởng như thế nào ạ?
Có ảnh hưởng coi như là rất là nguy hiểm ạ.
Lo ngại về ý thức và sự chủ quan của người dân.
Ngoài nhiệm vụ phòng ngừa cháy nổ thường xuyên.
Theo định kỳ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thị xã Sơn Tây.
Luôn có chuyên đề riêng cho công tác này, đặc biệt trong những tháng đầu năm.
Chính vì vậy, từ ban quản lý, các hộ kinh doanh đã có sự chủ động.
Trong việc bảo đảm an ninh an toàn cháy nổ tại các cơ sở tâm linh.
Tại chùa Mía, một ngôi chùa nổi tiếng thuộc làng cổ Đường Lâm.
Nơi đây lưu giữ gần 300 pho tượng Phật cổ.
Do đó, công tác bảo đảm an ninh an toàn về cháy nổ được đặc biệt chú trọng. Thì nhà chùa đặc biệt là không.

Cho nên là cái vấn đề đảm bảo an toàn nội thất, nội tự ở bên trong. Trên địa bàn tỉnh Thái Bình có hơn 400 lễ hội, trong đó nhiều lễ hội đã được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Như lễ hội Chùa Keo, huyện Vũ Thư, lễ hội Đền Trần, Thái Bình.
Đền Tiên La, huyện Hưng Hà và hàng trăm lễ hội đầu năm khác.
Mùa lễ hội 2023 được dự báo sẽ gia tăng rất lớn số lượng người dân và du khách dự lễ hội.
Theo đó, Công an tỉnh Thái Bình cũng đã huy động lực lượng.
Tăng cường các phương án bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy ngay từ rất sớm.
Chùa Keo thuộc địa bàn huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Một trong 10 công trình kiến trúc cổ tiêu biểu của Việt Nam.
Qua thực tế kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, công trình vẫn có những bất cập tồn tại.
Đặc biệt là đối với hệ thống dây dẫn điện bên trong chùa.
Quan đến cầu.
Gen với lại các cái đường dây điện thì.

Việc thắp nến hương bên trong chùa đều do ban quản lý thực hiện và cắt cử người trông coi giám sát.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở tại đây thường xuyên được tập huấn nghiệp vụ, kỹ năng phòng cháy chữa cháy cơ bản.
Đồng thời bố trí lực lượng phương tiện có các phương án xử lý kịp thời ngay khi có cháy nổ xảy ra.

Khu vực 1, nếu như có tình huống xảy ra thì sẵn sàng đối phó theo những cái phương án mà chúng tôi đã sắp đặt, thì kể cả từ cái bộ phận chấp tác thu hương cho đến cái bộ phận ghi công đức hoặc cái bộ phận bảo vệ.
Thì đều đã được sắp xếp và bố trí một cách hết sức khoa học và thuận tiện để phục vụ cho cái phòng cháy chữa cháy.
Một cách kịp thời và nhanh chóng nhất để xử lý mọi cái hậu quả có thể xảy ra.
Chủ động trước những diễn biến về an ninh an toàn phòng cháy chữa cháy mùa lễ hội.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Thái Bình ngay từ đầu năm đã tổ chức cho ban quản lý các di tích.
Ký cam kết.
Và tăng cường kiểm tra các thiết bị phòng cháy chữa cháy ở các đền chùa.
Chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch cụ thể, tổ chức kiểm tra ở các điểm văn hóa tâm linh.
Trong đó tập trung kiểm tra hệ thống điện, việc bố trí tài sản, hàng hóa, phương tiện, lối thoát hiểm.
Sử dụng nguồn nhiệt lửa tại các nơi thắp hương, hóa vàng mã. Tình trạng, khả năng hoạt động của phương tiện.
Phòng cháy chữa cháy tại chỗ, trách nhiệm người đứng đầu cơ sở, ban quản lý di tích trong việc thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi có hệ thống đài truyền thanh tuyên truyền ở tại khu di tích.
Hai nữa là như vậy là chúng tôi tuyên truyền là quý khách thập phương xa gần đến chiêm bái tại bản đền.
Thì như vậy thứ nhất là như vậy thực hiện tốt nội quy.
Hai nữa là như vậy không thắp hương ở trong bản tự nội điền.
Hương vòng để như vậy thắp hương để đảm bảo tốt cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Hai nữa là về hệ thống điện thì báo cáo các đồng chí là hàng năm chúng tôi thường kiểm tra để như vậy nâng cấp hệ thống điện để như vậy tránh chập điện.
Chúng tôi khuyến cáo tới ban quản lý di tích, các cái đền chùa cũng như là khách thập phương một số cái biện pháp sau đây.
Thứ nhất là đối với ban quản lý, tăng cường công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức của tất cả mọi người đến dâng hương lễ hội đầu năm, thực hiện nghiêm túc các quy định của nhà nước đối với công tác.
An toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Thứ hai là ban quản lý di tích phải kiện toàn cái lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ phải được tập huấn về nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Đối với các khu vực thắp hương thờ cúng cũng như là cái khu vực hóa vàng mã thường xuyên phải có người thường trực trông coi.
Đối với các vật liệu dễ cháy như là đèn cầy.
Rồi nhang hương và vàng mã thì phải có kho bảo quản riêng.
Đối với du khách thập phương thì phải thực hiện nghiêm túc.
Cái nội quy quy định về công tác đảm bảo an toàn phòng cháy cháy tại các khu vực đình đền chùa.
Với sự vào cuộc tích cực của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương.
Công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở tâm linh thờ tự đã được chủ động nhận diện và triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
Tuy nhiên trên thực tế, để công tác này phát huy hiệu quả.
Đòi hỏi sự đồng hành qua những hành động và ý thức tuân thủ các quy định về an toàn cháy nổ của mỗi người dân, du khách.
Khi đến tham quan và thực hiện nghi thức tại các cơ sở này.
Nội dung của mục Bạn nên biết tuần này, chúng tôi sẽ đem đến những thông tin về phương án và kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra với loại hình là trung cư, nhà cao tầng.
Bởi trên thực tế, có nhiều vụ cháy nổ với loại hình này đã để lại hậu quả rất đáng tiếc.
Chỉ vì người dân thiếu kỹ năng xử lý cần thiết.
Với những cư dân ở đô thị, nhất thiết phải biết cách thoát nạn khi có cháy xảy ra ở nhà cao tầng.
Khi cháy xảy ra, phải tìm ra lối thoát nạn theo đèn hoặc thông báo chỉ dẫn.
Nếu phải băng qua lửa hoặc khói, dùng mặt nạ phòng độc hoặc chăn, áo, khăn nhúng ướt rồi trùm lên đầu và mặt.
Khi di chuyển, cần cúi khom và men theo tường.
Khi mở cửa, cần kiểm tra nhiệt độ cánh cửa, tránh để lửa tạt vào người.
Nếu nhiệt độ quá cao, phải tìm lối thoát khác.
Nếu không có lối thoát, hãy ra ban công, cửa sổ, ra hiệu hoặc gọi điện cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 115.
Có thể dùng đồ vải nối lại hoặc thang dây để leo xuống đất.
Nhưng không được nhảy từ tầng quá cao xuống đất nếu không có hướng dẫn của lực lượng cứu hộ.
An toàn của quý vị là hạnh phúc của chúng tôi.